Thực hiện đợt cao điểm giãn cách xã hội từ ngày 23 tháng 8 đến nay, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện một số trường hợp.
Sử dụng giấy đi đường giả hoặc là không đúng đối tượng được cấp phép, tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Từ ngày 23 đến ngày 31 tháng 8, Cảnh sát giao thông Công an Tp Hcm đã tổng kiểm soát 360.350 trường hợp.
Trong đó lập biên bản xử lý 2.028 trường hợp, tạm giữ 383 phương tiện.
Thông qua công tác tuần tra kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã phát hiện.
Một số trường hợp sử dụng giấy đi đường không đúng nhóm đối tượng được phép lưu thông.
Hoặc làm giấy đi đường giả để lưu thông trên đường trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Qua đó thu hồi và lập biên bản xử lý hành chính các trường hợp giấy đi đường không đúng đối tượng.
Riêng trường hợp dùng giấy đi đường giả đã chuyển cơ quan cảnh sát điều tra.
Việc sử dụng giấy đi đường không đúng mục đích hoặc sử dụng giấy đi đường giả tràn lan.
Tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng do việc lưu thông không được kiểm soát.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến công tác phòng chống dịch và nỗ lực của toàn xã hội.
Do đó, nhằm bảo vệ những thành quả đã đạt được trong công tác phòng chống dịch và hạn chế dịch bệnh lây lan.
Mỗi người dân cần có ý thức chấp hành pháp luật, tuân thủ các quy định của chính phủ về giãn cách xã hội.
Ai ở đâu thì ở đó, chung tay cùng chính quyền thành phố đẩy lùi dịch bệnh.